các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chất ma túy. Cơ quan công an xác định Ninh là đối tượng cầm đầu. Vào ngày 11 tháng 1, ngay sau khi xác định được đây là ngày mà các đối tượng tập kết ma túy về nơi ở của Ninh.
Tại tòa R3 khu đô thị Goldmark City, công an quận Bắc Từ Liêm đã triển khai lực lượng bắt giữ.
Khoảng 9 giờ cùng ngày, khi Ninh đang vận chuyển 7 thùng các tông bên trong có chứa ma túy tại hầm tòa nhà.
Thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Ninh tại phòng 1910 tòa R3, công an thu giữ thêm 15 thùng các tông chứa ma túy.
Qua giám định sơ bộ, tổng khối lượng ma túy thu giữ được là 105 kg gồm ketamin và MDMA.
Liên quan tới vụ việc các đối tượng đưa thông tin sai sự thật qua việc phát tán clip hai nữ sinh.
Trường Đại học Ngoại ngữ Tin học Tp Hcm, gọi tắt là trường Hublit, đang học giáo dục quốc phòng an ninh.
Tại trường quân sự quân khu 7 sau khi xác định có dấu hiệu tội phạm, tội đưa trái phép thông tin mạng máy tính.
Cơ quan điều tra hình sự quân khu 7 quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Tội đưa tin trái phép thông tin mạng máy tính.
Hiện các cơ quan chức năng đã xác định được các đối tượng trực tiếp chỉnh sửa, đăng tải, phát tán các đoạn clip.
Chưa được kiểm chứng trên các nền tảng mạng xã hội.
Phòng điều tra hình sự quân khu 7 tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng để sớm làm sáng tỏ sự việc.
Xử lý đúng người đúng tội.
Trước đó vào sáng ngày hôm qua, Cục Chính trị Quân khu 7 đã phát đi thông báo thông tin về sự việc.
Được lan truyền trên mạng xã hội là sai sự thật theo mục đích xấu.
Giả danh công an rồi dùng hung khí khống chế một người dân để cướp tài sản táo tợn.
Hai đối tượng Phan Ngọc Vũ và Vũ Thanh Hổ cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã bị bắt giữ.
Để có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, Vũ đã rủ Hổ đi tìm tài sản của người dân sơ hở để chiếm đoạt.
Khi thấy một người dân đang nằm nghỉ ở bờ đập hồ Ea Cao, hai đối tượng tự xưng là công an rồi khống chế ép lên xe máy.
Đi được khoảng 2 cây số vào đường dãy cà phê vắng người, các đối tượng lấy kéo nhọn khống chế và cướp sợi dây chuyền của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Sau khi cướp được sợi dây chuyền, cả hai mang đến một tiệm vàng bán được hơn 7 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Tại thành phố Hải Phòng, Công an huyện An Dương cũng vừa bắt giữ 8 đối tượng gây ra nhiều vụ cướp trên địa bàn để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Nhóm đối tượng này đa phần từ 15 đến 17 tuổi.
Trong ngày 6 tháng 1, các đối tượng đã chặn đánh và cướp một ví da bên trong có 300.000 đồng của một người dân đi đường.
Ngay sau đó, nhóm đối tượng tiếp tục chặn đánh trọng thương và cướp một xe máy của hai thanh niên tại khu vực xã Lê Thiện, huyện An Dương.
Các đối tượng trên còn thực hiện nhiều vụ cướp trên địa bàn quận Hải An và thành phố Hải Dương. Một điểm đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc ấp Phú B, xã Thạnh Phú, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng vừa bị lực lượng chức năng công an tỉnh Sóc Trăng triệt phá. Bất ngờ ập vào địa điểm nói trên vào.
trong ngày sáu tháng một các đối tượng đã chặn đánh và cướp một ví xa bên trong có ba trăm linh đồng của một người dân đi đường
trong ngày sáu tháng một các đối tượng đã chặn đánh và cướp một ví xa bên trong có ba trăm linh đồng của một người dân đi đường